Thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo.
Thế giới cần cảnh giác cao độ trước nguy cơ làn sóng dịch bệnh COVID-19 thứ hai có thể bùng phát.
Trong khi đó, thì Việt Nam ta hiện đang giữ được những thành quả chống dịch đáng khích lệ.
Tuy nhiên, làm sao để chúng ta có thể bảo toàn được kết quả này trước làn sóng thứ hai đang tấn công thế giới?
Ông Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa Kiểm soát bệnh truyền nhiễm, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Đã được chúng tôi mời tới trường quay để thảo luận về vấn đề này.
Và sau đây thì mời quý vị cùng theo dõi phần trao đổi giữa biên tập viên Hoàng Trang.
Cùng với vị khách mời của chương trình.
Vâng, xin mời biên tập viên Hoàng Trang.
Vâng, xin được cảm ơn trường quay S2.
Lời đầu tiên thì xin được cảm ơn ông Phạm Quang Thái đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Trước khi bắt đầu với cuộc trao đổi thì xin mời ông.
Cùng với quý vị khán giả, chúng ta sẽ theo dõi một clip ngắn sau đây.
Trên thế giới, tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn ra rất phức tạp.
Nhiều ổ dịch mới đã xuất hiện.
Tại một số quốc gia ở châu Á như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Đã có thời điểm kiềm chế được số người nhiễm.
Tuy nhiên, thời gian gần đây lại đều có xuất hiện các ca nhiễm mới trong cộng đồng với số lượng liên tục tăng.
Một làn sóng thứ hai của dịch COVID-19 đang diễn ra trên thế giới.
Việt Nam ghi nhận hơn 70 ngày không có ca mắc mới trong cộng đồng.
Tuy nhiên, SARS-CoV-2 hiện vẫn chưa có vaccine.
Tình hình dịch trong khu vực vẫn rất khó lường.
Nhiều nước tại châu Á và Đông Nam Á có hàng chục nghìn ca mắc.
Vì vậy nếu chúng ta chủ quan lơ là, mọi nguy cơ đều có thể xảy ra.
Vâng, thưa ông, qua đoạn clip vừa rồi thì chúng ta có thể thấy là.
Chúng ta đang phải đối mặt với những cái nguy cơ như thế nào?
Về việc xâm nhập của virus SARS-CoV-2 cũng như là dịch bệnh lần thứ hai?
Việt Nam mình bây giờ giống như một cái lòng chảo.
Khi mà xung quanh chúng ta, tất cả các nước trên thế giới họ chưa khống chế được triệt để virus.
Bất cứ khi nào thì cái nơi cao nó sẽ tràn xuống nơi thấp.
Cái việc mà xâm nhập nó không tránh khỏi.

chúng ta có một đường biên giới rất dài với trung quốc
Chúng ta có một đường biên giới rất dài với Trung Quốc.
Chúng ta có đường biên giới với Lào, với Campuchia.
Thì đều là những cái nguy cơ tiềm ẩn mà người dân hay là những cái du khách.
Người ta có thể cố tình người ta vượt qua cái đường biên giới đó.
Thông tin mà chúng tôi vẫn liên tục theo dõi cho thấy rằng là.
Vẫn có những cái người họ đi lọt qua đường mòn lối mở về nước.
Trong cái quá trình chúng ta hội nhập toàn cầu, chúng ta phát triển kinh tế.
Thì chúng ta vẫn thể tiếp tục đón các chuyên gia từ nước ngoài vào.
Chuyên gia vào.
Vào Việt Nam thì họ sẽ được ở trong các khu cách ly.
Nhưng mà cái việc mà chúng ta tổ chức các khu cách ly đó từ trước giờ hiện giờ vẫn tốt.
Nhưng không loại trừ những cái nguyên nhân bất khả kháng nào đó mà vô tình nó lại lọt ra ngoài.
Thì đấy cũng là những cái nguy cơ tiềm ẩn.
Việt Nam đã trải qua hơn 2 tháng không có ca lây nhiễm mới trong cộng đồng.
Bên cạnh đó thì chúng ta đã triển khai rất là nhiều những cái biện pháp hiệu quả.
Và có thể thấy là cũng phải có không ít khó khăn trong cái việc là bảo đảm những cái thành quả như vậy.
Phải không ạ? Ngoài.
Cái việc mà chúng ta phòng vệ từ bên ngoài thì cái công tác, một cái công tác nữa cũng rất quan trọng mà vừa rồi tôi chưa đề cập.
Đấy là chúng ta phải đảm bảo ở vấn đề bên trong.
Phòng vệ bên ngoài tốt, chặn không cho người ta vào.
Rồi thì chặn các cái khu vực đường mòn lối mở, tìm kiếm những cái đối tượng mà đột nhập.
Thế nhưng mà vẫn phải tìm kiếm cả những cái trường hợp mà tiềm ẩn.
Tức là ví dụ như chúng ta để lọt trong cái giai đoạn trước.
Chúng ta để lọt trong quá trình họ đi về qua đường mòn lối mở thì phải kèm theo đó là.
Công tác rà soát những đối tượng mà có nguy cơ ở trong nước.
Thế nhưng mà gần đây thì những cái khó khăn liên tục là xuất hiện khi mà cái thái độ của người dân có vẻ rất là coi thường đối với cả công tác phòng chống dịch.
Tôi chỉ đơn cử thôi, ví dụ như là cái đi trên đường hàng không chẳng hạn.
Thì hàng không ra giả lên là cần phải đeo khẩu trang, cần phải đảm bảo là tránh tụ tập.
Thế nhưng mà hành khách thì vẫn cứ đường hoàng đi qua và không hề đeo khẩu trang.
Có lẽ là đeo khẩu trang để gọi là đối phó khi đi qua cái cửa an ninh thôi.
Trong những cái tình huống như vậy mà chỉ cần sót một trường hợp nào đấy đi về từ vùng vùng dịch mà họ lọt qua được cái đường biên giới của chúng ta.
Thì cái nguy cơ tiềm tàng và rất nguy hiểm nó vẫn cứ xuất hiện.
Chính vì thế mà cái hệ thống giám sát của Việt Nam chưa bao giờ là chủ quan cả.
Mà vẫn cứ liên tục bám sát với tình hình cũng như là bám sát với tất cả những cái tình huống diễn ra trên thế giới cũng như ở Việt Nam để đảm.
Rằng là chúng ta không bỏ sót các vụ dịch ở trong cộng đồng.
Vâng thưa ông, vậy thì trong thời gian tới thì chúng ta cần phải triển khai những cái biện pháp như thế nào để mà có thể bảo đảm được an toàn cộng đồng trước làn sóng dịch bệnh ạ?
Cái công tác dự phòng thì chúng ta thấy rằng là cái việc mà phát hiện sớm các cái đối tượng nguy cơ.
Rồi những cái trường hợp mà có triệu chứng tương tự như Covid cần phải được làm xét nghiệm sớm và được chẩn đoán phân biệt.
Mặc dù chúng ta biết rằng là hiện tại thì chưa có cái trường hợp nào lây ở trong cộng đồng cả.
Nhưng cái việc cảnh giác đó là không thừa.
Ngoài ra thì việc tuyên truyền cũng như là làm thế nào tóm bắt được nhanh nhất những cái đối tượng mà bị lọt về từ các cái vùng dịch là những cái công tác mà thường xuyên liên tục cần phải triển khai.
Và thường xuyên nữa đấy là cái công tác tập huấn cho các tuyến.
Để trong những cái tình huống mà nó xảy ra bất ngờ thì mọi thứ là đã sẵn sàng.
Và Bộ Y tế cũng đã có một cái công tác chuẩn bị rất là chặt trong cái thời gian vừa rồi.
Đấy là chuẩn bị sẵn sàng các cái hệ thống xét nghiệm.
Chuẩn bị sẵn sàng các cái đơn vị điều trị.
Ngoài cái trách nhiệm đối với đơn vị y tế thì trách nhiệm của từng người dân một, chúng ta không được lơ là.
Chúng ta vẫn phải cảnh giác.
Và ở tất cả những cái nơi tụ tập đông người thì cái việc mà giữ cho bản thân, giữ cho người khác.
Đấy là những cái việc mà thường xuyên liên tục cần phải nhắc đi nhắc lại.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn, bài học từ các nước Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore bị làn sóng thứ hai xâm nhập vào và tồn tại phát triển trong một cộng đồng mà không biết được.
Hy vọng rằng với tinh thần cao độ trong phòng chống dịch bệnh như hiện nay, Việt Nam sẽ bảo toàn được những kết quả đã đạt được.
Đồng thời không để nền kinh tế bị đứt gãy đúng như chỉ đạo của chính phủ.
Và đến đây thì phần trao đổi của tôi cùng với vị khách mời của chương trình cũng đã kết thúc.